Thưa quý vị, sau hơn 48 tiếng tập trung lực lượng, khẩn trương điều tra truy tìm hung thủ gây ra vụ án mạng xảy ra tại phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã bắt giữ được nghi phạm gây ra vụ án.
Nghi phạm mang quốc tịch Nga. Nghi phạm và nạn nhân cùng có quốc tịch Nga và từng ở chung phòng trọ, có mối quan hệ thân thiết với nhau.
Theo lời khai ban đầu của nghi phạm vào khuya ngày 30 tháng 1 tại phòng trọ thuộc khu phố 1, phường Hàm Tiến, xuất phát từ mâu thuẫn trong việc thuê trọ dẫn đến đánh nhau.
Nghi phạm đã dùng búa tấn công nạn nhân và xảy ra án mạng. Sau đó nghi phạm chở thi thể nạn nhân đi vứt xác phi tang và đem hung khí cất giấu.
Kiểm tra phòng trọ tại khu phố 1, phường Hàm Tiến nơi nạn nhân ở, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều dấu vết quan trọng.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ được phương tiện chở nạn nhân đi phi tang, đồng thời.
Nơi làm việc của đối tượng cũng đã thu giữ được chiếc búa là hung khí gây ra vụ án trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau đang tạm giữ hình sự Lê Khắc Quy, trú tại xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.
Vì liên quan đến hành vi cướp giật tài sản tại một tiệm vàng thuộc khu vực khóm 1 phường 6 thành phố Cà Mau.
Vào trưa ngày 3 tháng 2, Lê Khắc Quy đến tiệm vàng thuộc khóm 1 phường 6 thành phố Cà Mau.
Giả vờ mua chiếc nhẫn có trọng lượng một lượng vàng.
Khi chủ tiệm đưa nhẫn cho xem, Quy đã đeo vào tay thử rồi bất ngờ bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 6 giờ sau, Công an thành phố Cà Mau phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự.
Đã bắt giữ được Lê Khắc Quy tại xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa thi hành các quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Quang Anh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, công ty cổ phần phát triển nhân lực quốc tế A và H có địa chỉ ở số 150 đường Quang Trung.
Phường Thạch Quý, thành phố Hà Tĩnh, được Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Hà Tĩnh cấp giấy phép chứng nhận đăng ký các doanh nghiệp.
Lần đầu vào ngày 12 tháng 10 năm 2022 do Trần Quang Anh trú tại xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên làm giám đốc.
Kiêm là người đại diện theo pháp luật của công ty.
Công ty A và H có ngành nghề kinh doanh là tư vấn giới thiệu và.
Môi giới lao động việc làm, nhưng Trần Quang Anh vẫn triển khai hoạt động tư vấn giới thiệu người đi xuất khẩu lao động, đi du học.
Để người lao động tin tưởng nộp hồ sơ và nộp tiền, Trần Quang Anh đã đưa nhiều thông tin gian dối là công ty A và H có chức năng. Thông tư số 13 ngày 1 tháng 2 năm 2024 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Tuyển dụng người đi xuất khẩu lao động, tư vấn du học và liên kết với các công ty tại thành phố Hà Nội để tuyển dụng đưa người đi xuất khẩu lao động.
Đi du học sang các nước Nhật Bản, Hàn Quốc và các nước khác trên thế giới. Thời gian xuất cảnh nhanh, chi phí thấp.
Vì tin tưởng, nhiều người lao động và học sinh trên địa bàn các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh đã đến công ty A và H đăng ký đi xuất khẩu lao động và đi du học.
Trần Quang Anh đã hướng dẫn làm hồ sơ và nhận tiền của 14 bị hại với tổng số tiền là 820 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền, Trần Quang Anh không làm các thủ tục để đưa các lao động và học sinh đi xuất khẩu lao động, đi du học mà sử dụng để trả nợ và chi tiêu cá nhân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định vừa phối hợp với Bộ Tư lệnh.
Vùng Cảnh sát biển 4 Việt Nam bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Trường, 28 tuổi, trú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Theo quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Trường là đối tượng chính tham gia trong vụ án giết người và gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Định vào cuối tháng 12 năm 2022.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan công an quyết định.
Truy nã. Quá trình xác minh truy tìm dấu vết của đối tượng, các trinh sát đã phát hiện Trường đang lẩn trốn và hành nghề.
Đi biển ở các tỉnh phía Nam. Đến ngày 2 tháng 2 năm 2024, sau khi xác định được đối tượng đang có mặt trên một tàu đánh cá.
Ở vùng biển Cà Mau, các trinh sát của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Đã tổ chức bắt giữ.
Thưa quý vị, bị khởi tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đỗ Thị Phương sinh năm 1962 ở xã Vinh Thịnh, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú từ năm 2000.
Hơn 20 năm trốn chui trốn lủi khắp nơi, mới đây khi được công an huyện Vĩnh Tường vận động ra đầu thú, Đỗ Thị Phương không khỏi bồi hồi xúc động.
Khi đã có thể chấm dứt những tháng ngày thấp thỏm sống ngoài vòng pháp luật, nhất là trong thời điểm thiêng liêng khi Tết Nguyên đán đang cận kề.

đỗ thị phương sinh năm hai nghìn ba ở xã vinh thịnh huyện vĩnh phúc đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú từ năm hai nghìn ba
đỗ thị phương sinh năm hai nghìn ba ở xã vinh thịnh huyện vĩnh phúc đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú từ năm hai nghìn ba
Công an huyện Vĩnh Tường cho biết, thời gian 20 năm qua, công an huyện vẫn triển khai lực lượng truy bắt Đỗ Thị Phương cũng như các đối tượng có lệnh truy nã trên địa bàn huyện.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, thông qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng truy bắt phát hiện Đỗ Thị Phương đã xuất hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Công an huyện lập tức tổ chức tuyên truyền cho người thân của Phương, vận động đối tượng ra đầu thú nhưng gặp khá nhiều khó khăn.
Không nản lòng, lực lượng truy bắt kiên trì giải thích, thuyết phục. Cuối cùng, gia đình Phương và đối tượng đã hiểu ra, đồng ý ra đầu thú. Tôi khuyên mọi người là nếu có vướng phải như tôi thì chấp hành pháp luật để ra đầu thú.
Lần trở về này, Đỗ Thị Phương không chỉ thở phào nhẹ nhõm vì được chấm dứt quãng đời chui lủi nơi vỉa hè góc phố, mà còn vô cùng xúc động vì được gặp lại người thân.
Nhất là những người con mà 20 năm trước khi Phương bỏ trốn, những đứa trẻ vẫn còn thơ dại, nhưng nay đều đã trưởng thành.
Chiều qua ngày 4 tháng 2, Công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ thành công đối tượng trộm cắp xe máy liên tỉnh sau 12 giờ gây án. Đối tượng này đã có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 4 tháng 2, Công an thành phố Lào Cai nhận được thông tin.
Một đối tượng nam giới trộm cắp xe máy mang biển số 27X1 00649 tại thành phố Lai Châu di chuyển về hướng thành phố Lào Cai.
Lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo công an phường Kim Tân phối hợp cùng với các lực lượng tiến hành chốt chặn tại khu vực đường vào thành phố Lào Cai.
Đến khoảng 12 h 50 phút cùng ngày, khi đối tượng đến khu vực đầu cầu Kim Tân, thành phố Lào Cai, hai tổ công tác đã được huy động bám sát đối tượng, bắt giữ đối tượng cùng với tang vật.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, xác định đối tượng là Triệu Văn Cường, sinh năm 1986.
Có hộ khẩu thường trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Bước đầu đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên Cường đã thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan vừa phá thành công chuyên án bắt giữ hai đối tượng mua bán tàng trữ 130 kg pháo nổ trái phép.
hai đối tượng bị bắt giữ bao gồm phan thị huệ sinh năm một nghìn chín trăm tám

Phan Thị Thu Hường, sinh năm 1984, đều trú tại xã Trung Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã thu giữ gần 130 kg pháo nổ loại 36 quả và 49 quả.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lợi dụng nhu cầu về pháo của người dân dịp cuối năm tăng cao nên đã tìm mua pháo về cất giấu và bán lại nhằm thu lời bất chính.
Phan Thị Huệ và Phan Thị Thu Hường hoạt động rất tinh vi, thường xuyên thay đổi số điện thoại, địa điểm, cách giao hàng để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự các đối tượng để tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.

Chục đối tượng, trong số các vụ việc vi phạm có hơn 40 vụ, hơn 50 trường hợp là học sinh, vị thành niên, tập trung chủ yếu ở các hành vi sản xuất, chế tạo pháo nổ trái phép.

Những ngày giáp Tết, dòng người hối hả về quê để sum họp với gia đình.
Thấp thoáng trên đường là bóng dáng những chiến sĩ áo vàng, tận tình trao tặng những chai nước mát, những đồ ăn nhẹ, những phần quà miễn phí, hàng chục chiếc mũ bảo hiểm, nhiều bình nhớt xe máy cũng được những chiến sĩ cảnh sát giao thông hỗ trợ miễn phí nhằm tiếp sức cho người dân trên đoạn đường về nhà đón Tết.

những ngày sắp tết dòng người hối hả về quê để xung họp với gia đình
Không chỉ tặng quà miễn phí, lực lượng cảnh sát giao thông còn tuyên truyền phổ biến pháp luật về trật tự an toàn giao thông để người dân tham gia giao thông đảm bảo an toàn và chấp hành đúng luật giao thông đường bộ, góp phần bảo đảm cho người dân vui xuân đón Tết an toàn.

Quê đón Tết và trở về nơi làm việc. Ngoài ra thì cũng thông qua cái hoạt động này thì cũng nhằm tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông cho bà con nhân dân để đảm bảo bà con nhân dân được lưu thông ở trên các cái tuyến đường giao thông được đảm bảo an toàn, thông suốt. Ngoài ra thì cũng góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đường về nhà bỗng trở nên gần hơn, tình người ấm áp đã xua tan cái rét buốt cuối đông, mang đến một mùa xuân ấm áp yên vui và tràn ngập tình yêu thương.